Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 11 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết, trong ngày 10 tháng 8.
Có 4.428 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, đủ điều kiện xuất viện trở về nhà.
Tiếp tục theo dõi theo quy định, nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi của cả nước lên 80.348 bệnh nhân.
Và cũng trong ngày hôm qua, hơn 1,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được thực hiện là hơn 11,3 triệu liều.
Về tình hình lây nhiễm, tính từ 18 h ngày mười tháng 8 cho tới 6 h ngày 11 tháng 8.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.802 ca nhiễm mới.
Trong đó 10 ca nhập cảnh, còn lại ghi nhận ở trong nước.
Từ ngày mười đến ngày 17 tháng 8 để bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng.
Thành phố Hà Nội dự kiến lấy khoảng 300.000 mẫu test COVID-19 tại các khu vực.
Đối với các đối tượng có nguy cơ cao ở.
Quận huyện thị xã.
Cụ thể, xác định xét nghiệm là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Bí thư Thành ủy, Thường trực Thành ủy đã có chỉ đạo khẩn trương.
Nâng cao năng lực xét nghiệm đạt trên 200.000 mẫu một ngày và trả kết quả xét nghiệm nhanh nhất.
Huy động các cơ sở, lực lượng y tế của trung ương, công an, quân đội, ngoài công lập và các nguồn lực xã hội.
Cùng nhân dân trên địa bàn tham gia chiến dịch lấy mẫu, xét nghiệm sàng lọc trên toàn địa bàn thành phố.
Quy mô tối đa khoảng 1,3 triệu mẫu, đảm bảo nguyên tắc nhanh, chính xác, hiệu quả và an toàn ở mức cao nhất.
Cùng với chiến dịch tiêm chủng vaccine lớn nhất trong lịch sử thủ đô.
Đây cũng là đợt lấy mẫu xét nghiệm lớn nhất từ trước tới nay trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Vào sáng ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk cho biết là đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Trần Văn Sáu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Vụ Bổn từ 18 h ngày mười tháng 8.
Đến hết ngày 24 tháng 8.
Quyết định trên được ký sau khi Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk công bố 16 ca mắc COVID-19 chưa rõ nguồn lây.
Tại thôn 7 xã Vụ Bổn.
Ông Trần Văn Sáu bị tạm đình chỉ công tác do chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 không kịp thời.
Để tụ tập đông người và chỉ đạo cách ly tại nhà không nghiêm để dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Chiều ngày 10 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk công bố chùm 16 ca bệnh tại thôn 7, xã Vụ Bổn.
Phần lớn là các cháu nhỏ đã tham.
Dự buổi tiệc sinh nhật của một gia đình trong thôn vào tối ngày 5 tháng 8.
Hiện cơ quan chức năng chưa xác định được nguồn lây nhiễm của chùm ca bệnh và đang tiếp tục truy vết.
Hôm qua mùng 10 tháng 8, Bộ Giáo dục và Đào tạo có công văn gửi các đại học, học viện, trường đại học.
Trường cao đẳng tuyển sinh ngành giáo dục mầm non, thông tin về số lượng thí sinh đủ điều kiện dự thi.
Nhưng không tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2021 do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Theo đó, cả nước có hơn 15.000 thí sinh đủ điều kiện nhưng không tham dự kỳ thi do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Trong đó, ba địa phương có nhiều thí sinh đông nhất là Đồng Tháp với 4.684 thí sinh, An Giang 3.342 thí sinh.
Thành phố Hồ Chí Minh có 2.818 thí sinh, thành phố Hà Nội có 193 thí sinh đủ điều kiện nhưng không dự thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố danh sách thí sinh chính thức đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau khi các địa phương hoàn thành xét tốt nghiệp.
Hiện nhiều xã phường của thành phố Hà Nội thì đang triển khai nhân rộng, mở rộng mô hình vùng xanh, vùng không có dịch.
Nhằm chủ động phòng chống dịch COVID-19 vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Vâng thưa quý vị, hiện nay thì nhiều vùng xanh đã được thành lập do chính các tổ phòng chống Covid cộng đồng.
Huy động chính người dân tình nguyện tham gia và hướng tới xây dựng những vùng xanh bền vững.
Và mỗi người dân cũng chính là một người bảo vệ.
Giữ vững thành quả vùng xanh tại địa bàn mà mình sinh sống.
Dây rào, bạt, nước sát khuẩn và nhiều dụng cụ tại điểm chốt này do chính cộng đồng dân cư đóng góp.
Mỗi ngày có từ 2 đến 3 thành viên tham gia trực chốt với 4 ca trực thực hiện luân phiên.
Đây là các thành viên nòng cốt trong tổ phòng chống covid cộng đồng.
Và đặc biệt có sự tham gia tự nguyện của chính người dân trong khu dân cư.
Nhiều người trong số đó tuổi đã ngoài 50, 60, thế nhưng vẫn tích cực tham gia tổ trực.
Chúng tôi tự sắp xếp và các thành viên tích cực cùng đó là tôi tham gia của các tổ tự quản của tòa nhà.
Để làm thế nào để kiểm soát được cái người ra vào trong khu chung cư và người dân khu chung cư ra ngoài.
Chia sẻ cái khó khăn đấy với tất cả những cái tổ dân phố rồi cũng giống như lực lượng phòng chống.
Hỗ trợ bà con.
Chống dịch và chia sẻ với khó khăn đấy thì bản thân như là công dân như chúng tôi là hoàn toàn ủng hộ từng các cái quy định hướng dẫn.
Trong khu vực vùng xanh, tất cả các hoạt động shipper bắt buộc phải thực hiện ngoài khuôn viên dân cư.
Tiến hành xịt khuẩn và đảm bảo khoảng cách an toàn phòng chống dịch.
Thiết lập ba chốt, trong đó chỉ duy nhất một chốt làm lối đi để kiểm soát.
Những người ra vào khu vực vùng xanh cũng đều phải xuất trình giấy tờ.
Theo quy định của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng như thẻ kiểm soát do chính tổ dân phố phát hành.
Điều này giúp hạn chế tối đa người lạ di chuyển vào bên trong khu dân cư.
Anh em xuất trình cái thẻ, anh có thẻ vào giấy tờ vào tòa nhà.
Em không có thẻ nha.
Tiếp theo mời anh vui lòng quay lại.
Không có thẻ không được vào.
Không được vào anh ạ.
Xin mời quay quay lại. Vâng.
Lập cái thẻ ra vào đó thì mỗi một tòa là có ký hiệu của các màu riêng.
Khu dân cư rất là ủng hộ nhiệt tình.
Và rất lấy làm mừng vì mình đã lập được ra những cái chốt này để bảo vệ an toàn cho khu.
Tổ Hoàng 23 nói chung và tất cả các cư dân trưởng đơn nguyên nói riêng.
Và toàn thể cư dân đã khi có lời kêu gọi như thế này.
Thì đã chung tay và hợp tác để xây dựng và ra giữ chốt.
Không ai ngại nản, hy sinh điều gì cả, mặc dù mưa gió cũng ra để trực chốt.
Hiện cùng với các chốt kiểm soát.
Phòng chống dịch tại từng khu dân cư thì các tổ dân phố xanh cũng được thiết lập duy trì.
Đến thời điểm này, nhờ sự chung sức, đồng lòng cùng chống giặc Covid-19 của toàn thể nhân dân.
Nhiều tổ dân cư, khu phố trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Không có công dân nào bị nhiễm dịch covid mười chín.
Tổ dân phố là triển khai từ hôm mùng 6 tháng 8 là coi như làm 3 chốt trách nhiệm chung.
Không phải của một riêng ai cả.
Cho nên là chúng tôi.
Đã vận động cả nhân dân có thời gian cũng tham gia.
Cán bộ ở tổ dân phố là cứ phân chia nhau ra.
Để hàng ngày đều có thực hiện cái trực chốt ở đây.
Rất là chia làm 5 ca trong một ngày.
Ai cũng sẵn sàng tham gia để giữ cái vùng xanh cho nó được tốt.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thì việc thiết lập nhiều hơn nữa những vùng xanh, vùng an toàn, vùng không có dịch.
Đã và đang là sự quyết tâm của cả cộng đồng.
Trong đó thì sự nỗ lực.
Cũng như là sự chung tay của những người dân tại những khu dân cư, tổ dân phố.
Là sự đóng góp rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ đến hết ngày 23 tháng 8.
Tuy nhiên, còn không ít người dân ra đường với lý do không thiết yếu.
Và vi phạm quy định phòng chống dịch.
Vào chiều ngày hôm qua 10 tháng 8.
Sở Chỉ huy công tác phòng chống dịch COVID-19 Công an thành phố Hà Nội.
Thông báo kết quả công tác phòng chống.
Xử lý các vi phạm.
Theo thông tin công an thành phố Hà Nội.
Từ 11 h ngày chín tháng 8 đến 11 h ngày 10 tháng 8.
Lực lượng chức năng xử phạt 1.012 người vi phạm phòng chống dịch.
Với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Trong đó 29 người bị xử phạt về hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Với số tiền là 46 triệu đồng.
Ba người bị xử phạt hơn 1,46 tỷ đồng.
Với các hành vi vi phạm khác liên quan đến phòng chống dịch covid mười chín.
Không thực hiện biện pháp cách ly, tập trung đông người nơi công cộng.
Ra khỏi nhà khi không cần thiết, không đeo khẩu trang theo đúng cách. Thưa quý vị, tại thành phố Hà Nội trong những ngày gần đây các ca lây nhiễm trong cộng đồng tiếp tục gia tăng, trong đó thì có cả các ca được ghi nhận sau khi đến các điểm.
Tiêm chủng vaccine COVID-19. Vậy nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong giai đoạn này như thế nào và người dân cần phải làm gì khi đến các điểm tiêm chủng phòng COVID-19? Xin mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây. Mới đây, ngay sau khi phát hiện ca F0 trước đó đã tiêm phòng vaccine COVID-19.
Tại điểm tiêm là trường trung học cơ sở Trưng Vương, quận Hoàn Kiếm.
Trung tâm y tế quận đã siết chặt hơn quy trình tiêm chủng.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm covid mười chín.
Tại điểm tiêm này, người dân đã ý thức hơn trong việc xếp hàng.
Giữ khoảng cách khi làm thủ tục tiêm vaccine.
Cái đảm bảo như này thì theo tôi thấy cũng rất là tốt.
Nhưng mà cũng không thể tránh được cái sự đông đúc.
Mặc dù là đã được phân chia giờ theo từng đơn vị một.
Ví dụ như đơn vị của tôi là 9 giờ.
Thì là chúng tôi cũng đúng 9 giờ mới dám đến. Cá nhân em thì em trang bị đầy đủ và đến nơi đông người thì phải giữ khoảng cách tối thiểu là 2 mét. Và nếu mà không cần giao tiếp thì mình sẽ tuyệt đối không giao tiếp ạ, để tránh lây những cái giọt bắn rồi là sát khuẩn. Lúc nào em cũng mang theo một lọ sát khuẩn. Để đảm bảo tốt công tác phòng dịch, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân đến điểm tiêm vaccine.

và đến nơi đông người thì phải giữ khoảng cách tối chiều là hai mét
và nếu mà không cần giao tiếp thì mình phải tuyệt đối không giao tiếp
để tránh lây những cái giọt bắn rồi là sát khuẩn
lúc nào em cũng mang theo một loại sát khuẩn

Chắc ngăn chặn đại dịch thì ngoài nỗ lực của các cơ quan chức năng, biện pháp mấu chốt và quan trọng vẫn là ý thức của người dân. Thưa quý vị, Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Viện.
đến đông dốc mặc dù là đã được phân chia giờ
Lực hiện có trong thời điểm nhiều tỉnh thành phố ghi nhận số ca dương tính với SARS-CoV-2 tăng cao. Bộ Y tế đề.

phân chia nhóm người tiêm theo từng giờ

nó phải phương hợp đồng bộ giữa cả những cái đơn vị được tiêm
Kịp thời phục vụ công tác phòng chống dịch. Theo thống kê của Bộ Y tế, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, cả nước.

Thì các khu phong tỏa phải kiểm soát nghiêm ngặt. Thực tế đó đặt ra bài toán cung ứng thực phẩm. Sở Công Thương thành phố cho biết sẽ tạo một đường vận chuyển các thực phẩm thế mạnh của tỉnh thành, vận chuyển số lượng lớn và kịp thời hơn. Các khu vực phong tỏa không thể trực tiếp đi mua nhu.
Yếu phẩm. Vì vậy, chợ, siêu thị không đồng.
giả sử một cái nhóm này chúng ta mời từ tám giờ đến chín giờ
một nhóm từ chín giờ đến mười giờ ví dụ thế
Trực tiếp số lượng lớn thực phẩm thế mạnh của các tỉnh thành đến khu phong tỏa. Các cái gói hàng hóa được đóng.
và cái nhóm tám đến chín giờ họ đi đến chín đến mười giờ

thì cái việc này là cái việc mà các cái điểm tiêm
là mời đối tượng phải quan trị rất kỹ cái việc khung giờ ra

tuy nhiên theo ghi nhận của phóng viên
tại điểm tiêm trường tiểu học thịnh hào quận đống đa thành phố hà nội

ý thức phòng dịch của người dân là rất quan trọng

Tội phạm. Đây là nhóm đối tượng mới được công an xã Tân Bình bắt giữ để điều tra về tội trộm cắp tài.

nếu không thực hiện thông điệp năm k và sàng lọc các yếu tố dịch tễ

nếu không thực hiện thông điệp năm k và sàng lọc các yếu tố dịch tễ
Thì cũng cần có cái phương án để bảo vệ cái tài sản của doanh nghiệp. Cũng.
nếu không thực hiện thông điệp năm k và sàng lọc các yếu tố dịch tễ

Thực hiện việc cách ly phong tỏa để phòng chống dịch Covid-19. Cũng liên quan vấn đề cung.
nếu không thực hiện thông điệp năm k và sàng lọc các yếu tố dịch tễ